Nằm trong dự án Vòng quanh thế giới có sự tham gia của trẻ em khuyết tật tự kỷ tại nhiều quốc gia.
Triển lãm nghệ thuật sắp đặt quy mô lớn của họa sĩ Hàn Quốc An Yunmo với chủ đề Become a Butterfly.
Hóa thành bươm bướm vừa chính thức khai mạc ở Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật Hàn Quốc tại Hà Nội.
Hóa thành bươm bướm gồm các tác phẩm sắp đặt được tạo nên từ gần 1.300 cánh bướm giấy của gần 1.300 trẻ em.
Thanh thiếu niên khuyết tật và không khuyết tật trên toàn thế giới.
Cùng với Hàn Quốc, Mỹ, Indonesia, châu Phi, châu Âu, khoảng 100 tác phẩm do các em học sinh khuyết tật, tự kỷ.
Đến từ trường chuyên biệt Bình Minh của Việt Nam và gần 20 tác phẩm hội họa của họa sĩ Anjumo.
Và năm họa sĩ khuyết tật Hàn Quốc đã tham dự triển lãm.
Dự án Hóa thành bươm bướm do họa sĩ Hàn Quốc Anjumo khởi xướng cùng các trẻ em.
Thanh thiếu niên khuyết tật trên toàn thế giới từ năm 2013.
Đây là một dự án quốc tế do Hàn Quốc tổ chức, không chỉ là cơ hội cho toàn thế giới.
Thấy được tính chân thực của mỹ thuật Hàn Quốc mà còn là thông điệp hy vọng ấm áp, là tác phẩm triển lãm.
Sắp đặt với sự tham gia của hàng trăm nghìn, hàng triệu trẻ em khuyết tật trên toàn thế giới.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 14 tháng 9.